Kính thưa quý vị, chỉ còn vài giờ nữa là năm 2022 sẽ qua đi, chào đón Tết Dương lịch năm 2023.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức bắn pháo hoa vào thời khắc chuyển giao năm mới.
Tại hai điểm là đường hầm sông Sài Gòn và công viên văn hóa Đầm Sen.
Hiện công tác chuẩn bị đã hoàn tất và sẵn sàng.
Tại các trận địa pháo hoa chào đón năm mới, công tác lắp đặt các hệ thống trận địa pháo hoa.
Đã được triển khai hoàn tất.
Hàng nghìn quả pháo hoa tầm cao và tầm thấp đã được bố trí sẵn sàng trận địa.
Tại điểm bắn nóc hầm sông Sài Gòn và công viên văn hóa Đầm Sen.
Tại mỗi trận địa pháo hoa đều được Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các lực lượng công an, dân quân tự vệ, y tế tham gia phục vụ bắn pháo hoa.
Dựng hàng rào, che phong bạc, bảo vệ nghiêm ngặt.
Về công tác bảo đảm an toàn thì chúng tôi đã xây dựng phương án và huy động lực lượng.
Phối hợp với công an và chính quyền các địa phương, ban chỉ huy quân sự thành phố Tự Đức.
Và 21 quận huyện bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Hai điểm bắn pháo hoa cũng như là các cái khu vực vui chơi lễ hội trong địa bàn thành phố.
Hiện tại chúng tôi đang tổ chức thực hiện các công việc còn lại để tổ chức bảo đảm.
Đúng cái tiến độ và thời gian cho cái buổi trình diễn pháo hoa đêm ngày hôm nay.
Trong cái thời khắc đón chào năm mới năm.
Chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật chào đón Tết Dương lịch năm 2023 đêm nay.
Sẽ diễn ra trong 15 phút từ 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Tại điểm bắn tầm cao ở đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức.
Và bắn tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Việc tổ chức bắn pháo hoa nhằm góp phần lan tỏa không khí vui tươi phấn khởi đón chào năm mới.
Cũng như phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí tinh thần của người dân và du khách.